Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua ngày 1 tháng 10, thủ đô Hà Nội ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Như vậy là hiện đã có 8 ca dương tính SARS-CoV-2 liên quan đến ổ dịch mới này.
Trước tình hình trên, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất để bảo đảm công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn, điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Cục cũng đề nghị Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo, hỗ trợ công tác xét nghiệm và các biện pháp phòng chống dịch khác cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh giao bệnh viện này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng và Sở Y tế Hà Nội thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, báo cáo hàng ngày hoặc khi có diễn biến đột xuất về Bộ Y tế.
Liên quan đến ổ dịch mới này, CDC Hà Nội cũng đã yêu cầu trung tâm y tế cấp quận, huyện, thị xã ra soát lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe các trường hợp đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng
Cụ thể, người đi đến làm việc khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại phòng khoa tầng điều trị có ca nhiễm, hiện tại là tầng 7, tầng 8, tòa nhà D, hoặc tiếp xúc với ca nhiễm thì xử trí như trường hợp tiếp xúc gần.
Người tới bệnh viện này có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc bất thường về sức khỏe, xử trí như ca nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Các trường hợp còn lại cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm rt.